Ngày 17 tháng 9, Bí thư Tỉnh ủy Hà Nam đã có cuộc đối thoại với cán bộ, đảng viên, nhân dân xã Chính Lý, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Xác định việc tăng cường đối thoại với cán bộ đảng viên, nhân dân là cơ hội để đại diện các cấp, các ngành lắng nghe, tiếp thu.
Qua đó đề xuất với Đảng, Nhà nước đưa ra giải pháp phù hợp giúp địa phương thực hiện tốt chủ trương, chính sách, mục tiêu, nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Đồng chí Bí thư Tỉnh ủy Hà Nam đề nghị thời gian tới, người đứng đầu cấp ủy, chính quyền các cấp, thủ trưởng các sở ban ngành trong tỉnh.
Cần tăng cường hoạt động đối thoại trực tiếp với nhân dân, lắng nghe, tiếp thu những ý kiến, kiến nghị hợp pháp, chính đáng của nhân dân.
Để có những giải pháp, biện pháp cụ thể, nâng cao chất lượng công tác lãnh đạo của cấp ủy, công tác quản lý, điều hành của chính quyền, tạo sự đồng thuận cao trong xã hội.